Và các bạn, Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 diễn ra từ ngày hôm nay 20 tháng 1 đến ngày 28 tháng 1 tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia. Để đảm bảo trật
Tự an toàn giao thông, Công an thành phố Hà Nội thông báo phân luồng giao thông và tổ chức hướng đi cho các loại phương tiện như sau. Cụ thể, từ 6 giờ đến 8 giờ 30 phút, từ 11 giờ đến 14 giờ và từ 16 giờ đến 18 giờ các ngày từ 20 tháng 1 đến 28 tháng 1, tạm cấm đối với các loại xe ô tô tải có tải trọng hàng hóa từ 500 kg trở lên, xe ô tô chở khách từ 25 chỗ ngồi trở lên hoạt động trên các tuyến đường như Phạm Hùng, Đại lộ Thăng Long, Trần Duy Hưng, Nguyễn Chí Thanh, Khuất Duy Tiến, Nguyễn Trãi, Trần Phú, Hoàng Quốc Việt, Kim Mã, Liễu Giai, Nguyễn Thái Học, Giải Phóng.
Các xe ô tô từ quốc lộ 5 đi quốc lộ 1B Hà Nam và ngược lại.
Chủ yếu qua cầu Vĩnh Tuy, Thanh Trì.
Xe từ các tỉnh phía Nam đi các tỉnh phía Bắc qua cầu Thăng Long đi đường vành đai 3 trên cao.